Thực hiện kế hoạch hành động chiến lược bình đẳng giới quốc gia giai đoạn 2016-2020 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Những năm qua, các cấp các ngành trong tỉnh đã có nhiều cách làm hay, bước đầu đã mang lại một số kết quả nhất định.
Là tỉnh có hơn 30% người dân tộc Khmer, để thay đổi nhận thức về bình đẳng giới trong đồng bào Khmer.
Cần có cách làm riêng phù hợp với quan niệm tập quán của đồng bào mới có kết quả.
Trong hai ngày 22 và 23 tháng 8, Ban dân tộc tỉnh Trà Vinh đã tổ chức 4 cuộc tọa đàm ở 4 huyện có đông đồng bào Khmer.
Với sự tham dự của gần 400 đại biểu là cán bộ các đoàn thể ở ấp và xã.
Cuộc tọa đàm nhằm đánh giá lại cách thức tổ chức tuyên truyền về bình đẳng giới thời gian qua.
Rút ra cách làm hay hiệu quả để nhân rộng cho các năm tiếp theo.